Chính quyền của Tổng thống Mỹ Joe Biden vừa công bố gói viện trợ quân sự mới trị giá 325 triệu đô la Mỹ cho Ukraine.
Để giúp quân đội nước này trong cuộc chiến chống lại Nga, trong đó có đạn dược bổ sung cho hệ thống rocket pháo binh cơ động cao HIMARS.
Tên lửa tiên tiến và mìn chống tăng.
Đây là gói viện trợ quân sự thứ 36 của Mỹ dành cho Ukraine kể từ khi Nga tấn công Ukraine tháng 2 năm ngoái.
Nâng tổng giá trị hỗ trợ quân sự của Mỹ cho Ukraine lên hơn 35,4 tỷ đô la Mỹ.
Trong tuyên bố, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken nêu rõ gói hỗ trợ an ninh này bao gồm đạn dược bổ sung cho HIMARS.
Và đạn pháo do Mỹ cung cấp, cũng như các hệ thống chống thiết giáp, vũ khí nhỏ.
Phương tiện hỗ trợ hậu cần và hỗ trợ bảo trì cần thiết để củng cố lực lượng phòng thủ của Ukraine trên chiến trường.
Ngoài đạn dược cho Hamas, gói viện trợ này còn bao gồm đạn pháo, tên lửa thao phóng bằng ống.
Theo dõi quang học, dẫn đường bằng dây, mìn chống tăng, thiết bị an ninh bến cảng và hơn 9 triệu viên đạn dành cho vũ khí nhỏ.
Để triển khai gói viện trợ này, Mỹ đã sử dụng quyền rút vốn của Tổng thống, cho phép Mỹ chuyển các vật phẩm và dịch vụ.
Từ kho dự trữ một cách nhanh chóng mà không cần sự chấp thuận của Quốc hội trong.